Cho rằng hình phạt đối với Nguyễn Kim Trung Thái quá nhẹ, không đúng với bản chất của hành vi phạm tội.
Nên gia đình của bị hại đã làm đơn kháng cáo đề nghị xử lý Thái tội giết người.
Cụ thể, gia đình nạn nhân không đồng tình với tội danh hành hạ người khác mà cấp sơ thẩm đã tuyên.
Đối với Nguyễn Kim Trung Thái và đề nghị Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm xử bị cáo tội giết người.
Bản án sơ thẩm thể hiện Nguyễn Kim Trung Thái là cha đẻ trực tiếp chăm sóc bé gái sau khi ly hôn.
Nhưng đã tàn ác cùng người tình là Nguyễn Võ Quỳnh Trang bạo hành cháu trong suốt thời gian dài dẫn đến tử vong.
Các bị cáo phải thống nhất ý chí thì mới cùng nhau sử dụng vũ lực bằng tay chân, hung khí nguy hiểm đánh cháu.
Ngoài ra, gia đình bị hại cho rằng hình phạt đối với bị cáo là quá nhẹ, chưa thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật.
Và cũng không đúng với bản chất hành vi phạm tội tàn ác của Thái.
Thì cả Trang và Thái phải chịu trách nhiệm chung về tội giết người.
Và gia đình bé gái đề nghị tòa cấp phúc thẩm giữ nguyên bản án sơ thẩm mà Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Vào ngày 25 tháng 11, Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt mức án.
Đối với hai bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang tử hình về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái 8 năm tù về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.